Đây là hướng phát triển kinh tế chủ đạo của nền kinh tế.
Để thúc đẩy đầu tư phát triển nông lâm nghiệp, Bắc Kạn đã ban hành nhiều chính sách khuyến khích hỗ trợ người dân và doanh nghiệp.
Thực tế cho thấy, với chính sách này, diện mạo nông thôn ở Bắc Kạn đã có nhiều đổi thay, đời sống nhân dân ngày càng được nâng lên.
Tuy nhiên, bên cạnh kết quả đã đạt được, nhiều chính sách đã ban hành cũng tồn tại một số bất cập.
Việc tiếp cận chính sách của người dân, doanh nghiệp còn khó khăn.
Một chính sách lớn có độ bao phủ rộng đối với phát triển nông lâm nghiệp là nghị quyết số 08/2017 ngày 14 tháng 4 năm 2017 của Hội đồng Nhân dân tỉnh Bắc Kạn.
Nghị quyết này đã quy định chính sách hỗ trợ thay đổi phương thức sản xuất cho người dân.
Trong đó, tập trung hỗ trợ lãi suất khi vay ngân hàng để mua máy móc, thiết bị phục vụ sản xuất, hỗ trợ các mô hình hợp tác xã kiểu mới, sản xuất gắn với chuỗi giá trị.
Chính sách hỗ trợ chuyển giao, ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật trong sản xuất nông nghiệp, hỗ trợ xúc tiến thương mại và quảng bá sản phẩm.
Trong năm chính sách với 15 nội dung hỗ trợ theo nghị quyết 08 thì có tới 9 nội dung hỗ trợ lãi suất sau đầu tư.
Đặc biệt, để cụ thể hóa chính sách, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã triển khai hỗ trợ các doanh nghiệp, hợp tác xã thuê đất thực hiện các dự án.
Trong số này, chính sách phát triển các hợp tác xã kiểu mới gắn với sản xuất các mặt hàng nông nghiệp đặc trưng có thế mạnh của tỉnh được kỳ vọng là động lực thúc đẩy sản xuất hàng hóa, tạo ra giá trị hàng hóa cao. Hiện tại nếu như mà để đánh giá so với tại hợp tác xã của Bắc Kạn của chúng ta từ trước với lại so với bây giờ, nó cũng đã có một cái bước tiến rất lớn. Bước tiến rất lớn đó là về cái bản chất của hợp tác xã, nó đã gần, tức là tiệm cận được với lại quy định của luật hợp tác xã năm 2012 về bản chất của hợp tác xã. Cái thứ hai nữa là sản phẩm của các hợp tác xã gần đây cũng đã có mặt ở nhiều cái thị trường ngoài tỉnh và cũng đã có được gắn nhãn hiệu hàng hóa rồi là cái nhãn hiệu sản phẩm bao.
Các hợp tác xã ra đời được tỉnh hỗ trợ lãi suất khi vay vốn với mức 6% một năm, mức vay tối đa 80 triệu đồng một hợp tác xã.
Bên cạnh đó, tháng 9 năm 2000.
Quỹ hỗ trợ phát triển hợp tác xã của tỉnh được thành lập với số vốn 1 tỷ đồng cũng là một trong những nỗ lực của Bắc Kạn để hỗ trợ cho khu vực kinh tế này phát triển.
Mới thành lập và đi vào hoạt động, hợp tác xã Tân Thành ở xã Nông Thượng, thành phố Bắc Kạn gặp nhiều khó khăn.
Trong đó, khó khăn lớn nhất là thiếu vốn để đầu tư trang thiết bị, phục vụ cho hoạt động sản xuất kinh doanh.
Trước tình hình đó, hợp tác xã đã tìm đến Quỹ hỗ trợ phát triển hợp tác xã tỉnh Bắc Kạn và được cho vay gần 100 triệu đồng.
Từ số vốn này, hợp tác xã đầu tư vào mua máy móc phục vụ sản xuất các sản phẩm tinh bột nghệ.
Nghị quyết 08 ra đời thì rất là hữu ích cho các hợp tác xã.
Nó hỗ trợ rất là nhiều đối với các hợp tác xã như là bọn tôi thì mới thành lập.
Chẳng hạn, chúng tôi sẽ cần rất nhiều vốn để mở rộng sản xuất kinh doanh rồi đầu tư trồng trọt.
Đầu tư các vùng dự án của hợp tác xã.
Đối với Bắc Kạn, dù diện tích tự nhiên lớn nhưng đất canh tác thường manh mún.
Điều này ảnh hưởng rất lớn đến khả năng sản xuất hàng hóa tập trung quy mô lớn.
Để khắc phục tình trạng này, tỉnh Bắc Kạn đã triển khai chính sách tích tụ đất đai để phát triển nông lâm nghiệp.
Từ khi thực hiện chính sách này, đến nay toàn tỉnh đã có 3 hợp tác xã nhận ưu đãi từ chính sách giao đất, thuê đất.
Đây là vườn cam quýt của hợp tác xã Đại Thành ở thành phố Bắc Kạn.
Hợp tác xã này có hơn 10 hectare trồng cam quýt và một số loại cây ăn quả khác.
Nhưng để có được thành quả hôm nay, ngoài sự nỗ lực của các thành viên.
Thì chính sách cho thuê đất của nhà nước là đòn bẩy quan trọng.
Cả 10 hectare đất này, hợp tác xã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Kạn cho thuê với thời hạn 50 năm.
Chính nhờ thuê được tư liệu sản xuất tập trung nên việc làm ăn hiệu quả hơn.
Từ khi nhận được cái nghị quyết.
Của tỉnh cho vay hỗ trợ lãi suất để sản xuất.
Thì hợp tác xã chúng tôi cũng đã tiếp cận được cái nguồn vốn đó.
Và vay được 1 tỷ để về đầu tư vào mở rộng sản xuất cho hợp tác xã.
Thì thấy cái nghị quyết ra rất là hợp với lại kinh tế tập thể như chúng tôi đây.
Vì là rất là cần vốn.
Thế được vay cái vốn này chúng tôi đã sử dụng vào.
Mua phân bón và đầu tư tiếp tục mở rộng sản xuất để chăm sóc cho cây trồng.
Chúng tôi triển khai hỗ trợ vay vốn cho những hợp tác xã mà hoạt động có hiệu quả.
Thì chúng tôi đã nắm được những cái đối tượng đấy thì chúng tôi sẽ triển khai cho những cái hợp tác xã vay vốn ưu đãi.
Để làm sao mà các hợp tác xã mở rộng được sản xuất kinh doanh, thực sự là bà đỡ cho kinh tế hộ phát triển.
Để giải quyết được phần nào cái cơn khát vốn của các hợp tác xã trong giai đoạn hiện nay.
Với mục tiêu hỗ trợ kinh tế tập thể gắn với phát triển các vùng chuyên canh như vùng trồng cây cam quýt ở huyện Bạch Thông.
Vùng trồng gạo chất lượng cao tại huyện Chợ Đồn, vùng trồng cây rong giềng ở huyện Nari.
Các hợp tác xã được xác định là lực lượng chủ lực.
Do đó, những chính sách hỗ trợ cho khu vực kinh tế này kỳ vọng sẽ khắc phục được những hạn chế cố hữu của nền nông nghiệp Bắc Kạn trong suốt thời gian qua.
Một nền nông nghiệp sản xuất nhỏ lẻ, manh mún.
Dù đã ban hành nhiều chính sách, nhưng việc tiếp cận của người dân hiện nay được đánh giá là còn gặp nhiều khó khăn.
Đối với chính sách hỗ trợ lãi suất khi vay vốn tại các ngân hàng thương mại.
Hơn một năm sau khi triển khai, đến nay toàn tỉnh Bắc Kạn mới có hai đơn vị tiếp cận được với dư nợ khoảng 1 tỷ đồng.
Đây là cơ sở sản xuất máy móc phục vụ nông nghiệp của anh Nguyễn Văn Ngọc ở xã Lãng Ngâm, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Khởi đầu với nguồn vốn ít ỏi, đến nay cơ sở đã mở rộng sản xuất, tạo công ăn việc làm cho 7 lao động.
Với các dòng máy như máy thái mịn, máy thái thô, máy thái thuốc nam.
Sản phẩm của cơ sở đã vươn ra thị trường nhiều tỉnh, thành phố trong khu vực.
Tuy nhiên, để mở rộng quy mô thì cơ sở này đang gặp rất nhiều khó khăn về nguồn vốn và cũng chưa biết tiếp cận chính sách hỗ trợ như thế nào.
cơ sở này đang gặp rất nhiều khó khăn về nguồn vốn và cũng chưa biết tiếp cận chính sách hỗ trợ như thế nào
tận dụng lợi thế của địa phương cơ sở đã đạt được rất nhiều lợi thế
cơ sở đã đạt được rất nhiều lợi thế
Hợp tác xã Đại Hà ở xã Quang Thuận, huyện Bạch Thông đã đầu tư vốn, giống để trồng cam quýt.
Với 19 thành viên, sản phẩm làm ra của hợp tác xã này có số lượng khá lớn, nhưng đầu ra còn khá bấp bênh.
Với định hướng phát triển sản phẩm chất lượng cao, nhưng hiện nay hợp tác xã cũng gặp khó khăn về vốn đầu tư.
Đến nay, hợp tác xã này cũng chưa tiếp cận được chính sách ưu đãi khi vay vốn của tỉnh.
Hầu hết bây giờ hợp tác xã là cái vốn rất là lớn.
Về cái chính sách thì vừa rồi thì cũng có thanh niên thì cũng có 150 triệu nhưng mà lại vẫn không được, vẫn không tiếp cận được cái nguồn vốn đấy.
Cũng như của Liên minh hợp tác xã thì cũng gọi là rất mình cần với số lượng vốn lớn nhưng mà chưa thành công.
Biết là hỗ trợ cũng là cái nguồn mở cho mình, nhưng mà để đáp ứng thì.
Chưa đáp ứng được.
Hiện nay, tỉnh Bắc Kạn có khoảng 100 hợp tác xã hoạt động trong lĩnh vực nông lâm nghiệp.
Tuy nhiên, mới có 11 hợp tác xã được vay vốn từ Quỹ phát triển hợp tác xã của tỉnh với tổng dư nợ gần 780 triệu đồng.
Con số dư nợ này còn rất nhỏ so với nhu cầu thực tế.
Đây là mô hình trồng rau củ quả sản xuất theo công nghệ cao của Hợp tác xã Nông nghiệp Huyền Tụng ở thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn. Toàn bộ diện tích.
Đều được sản xuất trong nhà lưới khép kín, cách ly với môi trường bên ngoài nên hạn chế được các loại sâu bệnh gây hại.
Với giá bán hiện nay trên thị trường, hơn 1.000 mét vuông dưa lưới này sẽ đem lại khoản thu nhập khá cho các thành viên trong hợp tác xã.
Có nhiều ưu điểm vượt trội hơn là ở trong nhà lưới thì ít sâu bệnh và phát triển tốt hơn ở ngoài.
Ngoài sâu bệnh nhiều hơn, chăm sóc cũng khó hơn.
Tuy nhiên, đây chỉ là mô hình hiếm hoi đã và đang hoạt động.
hợp tác xã đã hoạt động ổn định trên địa bàn tỉnh bắc cạn
Nhìn chung, với chính sách phát triển nông nghiệp công nghệ cao, các mô hình sản xuất vẫn còn ít và quy mô nhỏ.
Trong khi đó, với tập quán canh tác nhỏ lẻ, manh mún thì chính sách tích tụ đất đai được kỳ vọng sẽ tạo ra động lực mới.
Tuy nhiên, hiện nay việc triển khai trên thực tế cũng còn rất hạn chế.
Chưa có dự án nào hoàn thành thủ tục đất đai theo hình thức này.
Chủ yếu mới dừng lại ở mức độ các hợp tác xã thuê lại những khu đất do nhà nước quản lý nhưng chưa sử dụng đến.
Đánh giá về việc tiếp cận các chính sách hỗ trợ theo nghị quyết 08, hầu hết các hợp tác xã, nhất là hợp tác xã nông nghiệp gặp nhiều trở ngại trong việc tiếp cận.
Nguyên nhân trước tiên là do năng lực nội tại của các hợp tác xã còn nhiều hạn chế, không thể tiếp cận được các nguồn chính sách ưu đãi.
Nhiều hợp tác xã quy mô nhỏ, năng lực tài chính thiếu và yếu.
Lý do chưa tiếp cận được nguồn vốn của các hợp tác xã thì nó cũng có một số cái lý do như sau.
Một số chính sách hỗ trợ theo nghị quyết 08 này chịu sự ràng buộc theo quy định của hệ thống ngân hàng, ví dụ như vấn đề về tài sản thế chấp.
Thứ hai là hoạt động của các hợp tác xã còn yếu về năng lực tài chính, quản trị địa phương, về phương án kinh doanh không có hiệu quả.
Chưa có những hợp đồng tiêu thụ sản phẩm, đầu ra ổn định cho sản phẩm, tổ hợp tác trang trại chưa phát triển.
Do cái điều kiện tại cái nhân tố bên trong đó là cái nội lực của hợp tác xã, nội lực đó có cả nguồn lực, nguồn con người.
Nguồn lực về con người, nhân lực của các hợp tác xã của chúng ta cũng còn rất hạn chế.
Bởi vì cơ bản các hợp tác xã là khi mà thành lập là trên nền tảng là cái đội ngũ cán bộ của chúng ta là từ cái người nông dân.
Cho nên là cái năng lực quản trị cũng như là về quản lý điều hành của họ cũng rất hạn chế.
Cái thứ hai nữa là cái đội ngũ cán bộ chuyên môn của các hợp tác xã của chúng ta.
Là còn thiếu và rất yếu.
Cơ bản là họ cũng xuất phát từ nông dân là một làm theo kinh nghiệm.
Cho nên đã gọi là chuyên môn mà theo kinh nghiệm là nó không đáp ứng được yêu cầu.
Cái thứ ba đó là cái thứ hai trong cái nguồn lực của hợp tác xã đó là cái nguồn lực về vốn.
Vốn này là vốn về cái vốn lưu động cho đến cái máy móc thiết bị.
Tức là cái vốn máy móc thiết bị họ gần như không có gì.
Còn vốn về cái bằng tiền mặt thì họ cũng rất hạn chế.
Cho nên là nó ảnh hưởng đến cái hiệu quả hoạt động của hợp tác xã.
Ngoài những nguyên nhân chủ quan của các đối tượng hưởng thụ chính sách.
Thì việc ban hành chính sách nhưng hướng dẫn chưa đầy đủ.
Sửa đổi nhiều lần cũng ảnh hưởng đến quá trình triển khai.
Đặc biệt trong chính sách hỗ trợ hợp tác xã.
Hiện nay tỉnh Bắc Kạn chưa có cơ chế ràng buộc trong quản lý tài sản được ngân sách nhà nước hỗ trợ.
Ví dụ điển hình là tại hợp tác xã Nà Tu ở xã Cẩm Giàng, huyện Bạch Thông.
Hợp tác xã này được hỗ trợ 300 triệu đồng từ ngân sách nhà nước để mua máy móc thiết bị xây nhà xưởng. Nhưng sau khi được.
Tiền nhà nước hỗ trợ không phát huy hiệu quả và cũng không thể thu hồi.